Người dân Cuba hôm nay tiếp tục các hoạt động tưởng nhớ cố lãnh tụ cách mạng Fidel Castro.
Đây sẽ là ngày cuối cùng người dân nước này được viếng lãnh tụ Fidel ở thủ đô La Habana.
Trước khi tro cốt của ông được đưa về thành phố Santiago de Cuba vào cuối tuần này.
Rất nhiều người dân đã tập trung trước tượng đài Jose Marti ở quảng trường cách mạng Cuba từ sáng sớm.
Họ xếp hàng vào viếng người anh hùng dân tộc Fidel Castro, người đã có công rất lớn.
Trong việc xây dựng một nhà nước Cuba có nhiều thành tiệu như ngày hôm nay.
Mặc dù biết sinh tử là chuyện ai cũng phải trải qua, nhưng vẫn thật khó khăn để chấp nhận sự thật này.
Mặc dù hôm nay tôi đến đây hơi trễ, nhưng vẫn kịp để nói lời tạm biệt với Fidel.
Ông ấy sẽ sống mãi trong lòng người dân Cuba chúng tôi.
Những người tới viếng cố lãnh tụ Fidel đã mang theo những tấm ảnh của ông khi còn trẻ.
Họ cùng nhau hô vang tên ông để bày tỏ lòng tôn kính cũng như quyết tâm bảo vệ sự nghiệp cách mạng.
Mà vị tổng tư lệnh tài ba dày công xây dựng.
Đây là khoảng thời gian đau buồn.
Đối với tôi, một người lính, được vào viếng cố lãnh tụ Fidel là một niềm vinh hạnh.
Tôi biết rõ bổn phận của mình là gìn giữ những di sản mà ông đã để lại cho Cuba.
Cùng với người dân Cuba, Chủ tịch Cuba Raúl Castro, em trai và là người kế nhiệm lãnh tụ cách mạng Fidel Castro.
Cùng với nhiều nhà lãnh đạo cánh tả cũng như các nguyên thủ khác trong khu vực Mỹ Latin và châu Phi.
Bao gồm Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro, Tổng thống Bolivia Evo Morales.
Tổng thống Nicaragua Daniel Ortega cũng tham gia lễ tưởng niệm.
Fidel Castro đã dâng hiến cả cuộc đời cho sự nghiệp cách mạng.
Ông đã trở thành một biểu tượng cho sự đấu tranh vì sự độc lập, tự do của dân tộc.
Đây là ngày cuối cùng người dân Cuba có thể viếng cố lãnh tụ Fidel Castro tại quảng trường Cách mạng.
Các hoạt động tưởng niệm cố lãnh tụ Fidel sẽ kết thúc vào Chủ nhật tuần này.
Khi tro cốt của ông được chuyển về thành phố Santiago de Cuba.